Tình hình thời tiết sáng nay thì có gì đáng chú ý không chị Phương Thảo?
Vâng, thưa chị Thu Hương cũng như là quý vị khán giả.
Trong tối và đêm ngày hôm qua thì đã có mưa rông.
Và mưa rông sẽ tiếp tục xuất hiện cho đến tận thứ năm tuần này.
Khu vực vùng núi Trung Du Bắc Bộ sẽ là những nơi mà có lượng mưa lớn nhất.
Giao động từ 100 tới 200 mm.
và thậm chí là có nơi vượt 200 mm.
Cần phải đề phòng với rông, gió giật mạnh đi kèm với sấm sét.
Và một số nơi thì sẽ có nguy cơ cao về lũ quét, sạt lở đất.
Vâng, nếu quý vị thấy trời mưa mà nghe có những âm thanh lạ.
Như là tiếng sấm sét, cành cây gãy đổ, tiếng đá va chạm vào nhau.
Hoặc là khi quan sát thấy những cái vết lún nứt ở dưới đất.
Hoặc là trên tường nhà thì quý vị cũng hãy nhanh chóng thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Vì đây là những dấu hiệu cho thấy là lũ quét và sạt lở đất có thể sắp xảy ra.
Vâng, không chỉ là ở Bắc Bộ đâu mà mưa giông cũng sẽ xuất hiện.
Ở Trung Bộ và Nam Bộ vào chiều tối ngày hôm nay.
Và trong đó thì những nơi mưa to thì rất dễ tiềm ẩn.
Những nguy cơ như là lốc sét và gió giật mạnh.
Còn trước đó thì vào trưa và đầu giờ chiều ngày hôm nay.
Thì cả ba khu vực này sẽ có nắng.
Khu vực miền Trung sẽ có phần bớt gắt hơn.
Đó là một vài thông tin thời tiết đáng chú ý của ngày hôm nay.
Nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước chúng tôi sẽ cập nhật ở phần sau của chương trình.